Khoảng 20 giờ ngày 3 tháng 12 tại vùng biển cách Tây Nam Côn Đảo khoảng 30 hải lý.
Lực lượng chức năng vùng cảnh sát biển 3 đã bắt quả tang tàu cá mang số hiệu BV 97979 TS.
Đang có hành vi sang mạn dầu cho hai tàu cá mang số hiệu ST 955555 TS và ST 90576 TS.
Ông Nguyễn Chí Trọng, thường trú phường An Bình, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang làm thuyền trưởng.
Theo lời khai ban đầu của ông Trọng, tàu vận chuyển khoảng 300.000 lít dầu đeo đang sang mạn cho hai tàu cá thì bị cơ quan chức năng bắt giữ.
Tại thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng không xuất trình được đầy đủ hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc số dầu.
Hiện lực lượng chức năng của vùng cảnh sát biển 3 đã lập biên bản vi phạm hành chính, tạm giữ tang vật và phương tiện để tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ.